Tại thủ đô. Theo báo cáo của Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội, thực hiện nghị quyết số 39 của Bộ Chính trị.
Thành phố Hà Nội đã sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế khối các cơ quan đảng.
Mặt trận Tổ quốc, tổ chức chính trị xã hội. Cụ thể, sau sắp xếp, các đơn vị đã giảm 9 đầu mối phòng ban.
Giảm 9 đơn vị sự nghiệp, giảm 9 cán bộ cấp trưởng phòng ban, giảm 20 cán bộ cấp phó phòng ban.
Thành ủy thành phố cũng đã tiến hành hợp nhất Đảng bộ khối doanh nghiệp và Đảng bộ khối du lịch.
Từ 5 đảng bộ khối giảm một đầu mối còn 4 đảng bộ khối trực thuộc thành ủy.
Tại khối các cơ quan trực thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố đã hoàn thành việc sắp xếp tại 22 trên 22 sở và tương đương.
Đến nay, qua rà soát sắp xếp, toàn thành phố đã giảm được 55 phòng ban, giảm 130 đơn vị sự nghiệp, giảm 35 trưởng phòng ban, 136 phó phòng ban.
Tiếp thu ý kiến của đoàn kiểm tra, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải cho biết, Hà Nội sẽ xây dựng chương trình, kế hoạch cụ thể hơn để khắc phục những tồn tại, đồng thời đẩy mạnh thực hiện những nội dung đã nêu trong báo cáo của Hà Nội. Bệnh, bao gồm kể cả gần 500
Đồng quan điểm, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cũng khẳng định, chắc chắn trong thời gian tới, Hà Nội sẽ giảm biên chế hơn nữa.
Trong thời gian tới, lãnh đạo thành phố sẽ tiếp tục trực tiếp đối thoại với cán bộ chủ chốt các sở phòng ban, tạo sự đồng thuận, thông suốt.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân quận Long Biên cho thấy, công tác cải cách thủ tục hành chính đã được triển khai trên địa bàn quận một cách hiệu quả, mang lại nhiều kết quả tích cực.
Các thủ tục hành chính đều được tiếp nhận, luân chuyển và thụ lý, thực hiện trên phần mềm hệ thống ISO Online.
Qua đó đã giảm được số lần đi lại của người dân.
Rút ngắn thời gian giải quyết và thể hiện sự công khai minh bạch, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Các vấn đề liên quan đến hộ khẩu, thủ tục giấy tờ khi giao dịch, trật tự xây dựng được các nhà báo nêu ra tại buổi giao ban.
Ủy ban Nhân dân quận Long Biên đã tiếp thu và hứa sẽ trả lời bằng văn bản để các nhà báo kịp thời thông tin cho nhân dân.
Trong thời gian tới, Thành ủy Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân quận Long Biên tiếp tục bám sát các hướng dẫn của Trung ương, thành phố.
Khắc phục những vướng mắc trong công tác cải cách thủ tục hành chính để quyết tâm thực hiện tốt công tác này. Mô hình đô thị vệ tinh là mô hình đô thị phổ biến trên thế giới. Có thể kể đến một số mô hình đô thị thành công như Tokyo của Nhật Bản, Toronto, Vancouver của Canada, New York của Mỹ.
Manila của Philippines. Mô hình đô thị vệ tinh để chỉ những mô hình chùm đô thị, trong đó có một đô thị hạt nhân và xoay xung quanh là các đô thị vệ tinh.
Có chức năng tương đồng hoặc chia sẻ, bổ sung, hỗ trợ cho đô thị hạt nhân.
Hà Nội được quy hoạch xây dựng đến năm 2030, tầm nhìn 2050 theo mô hình đô thị vệ tinh trong quyết định số 1259 QĐ-TTg ngày 26 tháng 7 năm 2000.
Vậy, sự tham gia của các đô thị vệ tinh với sự phát triển của Hà Nội đến đâu?
Chúng ta có thể hiện thực hóa đồ án quy hoạch.
Mô hình vệ tinh là một mô hình khá phổ biến ở các thành phố lớn trên thế giới.
Với Hà Nội thì mô hình này được xác định như thế nào?
Các đô thị vệ tinh trong quy hoạch sẽ có chức năng chia sẻ hỗ trợ như thế nào với thành phố trung tâm?
Cái mô hình phát triển cái đô thị vệ tinh ấy thì khá là phổ biến trên thế giới.
Chúng ta có thể hiểu nó một cách đơn giản thế này thôi.
Nó sẽ có một cái đô thị hạt nhân và xoay xung quanh nó là.
Các cái đô thị nhỏ hơn, đó chính là các cái đô thị vệ tinh.
Mà chức năng của nó thì nó có thể nó có chức năng tương đồng hoặc là bổ sung thêm những cái chức năng mà đô thị hạt nhân nó không có.
Ở Hà Nội theo cái quy hoạch chung mà được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt ở cái quyết định 1259.
Thì cái mô hình phát triển ở Hà Nội là mô hình phát triển chùm đô thị.
Trong đó có cái đô thị trung tâm và 5 đô thị vệ tinh.
Đó là đô thị Sóc Sơn, đô thị Sơn Tây, đô thị Hòa Lạc.
Đô thị Xuân Mai và đô thị Phú Xuyên.
Các đô thị đó thì nó có các cái chức năng vừa độc lập mà vừa là hỗ trợ cho cái đô thị vệ tinh.
Trong đó theo cái định hướng của quy hoạch chung đã phê duyệt.
Thì chức năng cụ thể của các cái đô thị vệ tinh nó có những cái chức năng như sau.
Cái đô thị Sóc Sơn thì nó có chức năng là làm dịch vụ hàng không, du lịch nghỉ dưỡng và đào tạo đại học.
Đô thị Hòa Lạc thì nó có chức năng cơ bản là nghiên cứu công nghệ cao và đào tạo đại học.
Đô thị Sơn Tây thì nó có chức năng là văn hóa, lịch sử, du lịch nghỉ dưỡng, trung tâm y tế của vùng và đào tạo.
Đô thị Xuân Mai thì có chức năng là công nghiệp, dịch vụ đô thị, đào tạo.
Đối với đô thị Phú Xuyên thì nó phát triển cái dịch vụ hỗ trợ.
Dịch vụ trung chuyển hàng hóa logistics và dịch vụ hỗ trợ cho phát triển nông nghiệp chất lượng cao.
Như vậy là chúng ta thấy rằng là ở đây các đô thị vệ tinh đang phát triển để chia sẻ các cái chức năng.
Mà nó giảm tải được cái áp lực đang quá tải trong cái đô thị trung tâm về cái tập trung dân số quá cao.
Đồng thời là đang có nhu cầu phải di rời các cơ sở công nghiệp, các cơ sở đào tạo.
Các cơ sở y tế.
Ra ngoài cái khu vực nội đô.
Đó chính là cái vai trò của các đô thị vệ tinh trong quá trình phát triển cái đô thị trung tâm.
Đồ án quy hoạch chung xây dựng thủ đô đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 1259 QĐ-TTg vào ngày 26 tháng 7 năm 2000.
Vậy xin hỏi ông là tiến độ triển khai đã đến đâu?
Quy hoạch chung thủ đô Hà Nội.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến 2050 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định 1259 vào ngày 26 tháng 7 năm 2000.
Theo đó thì thành phố Hà Nội đã phê duyệt cái quyết định 5606 vào ngày mùng 1 tháng 12 năm 2011 về danh mục các quy hoạch thuộc thẩm quyền của thành phố Hà Nội.
Sau đó thì thành phố có.
Phê duyệt hai cái kế hoạch là kế hoạch 01 vào ngày 3 tháng 1 2012 và kế hoạch 87 vào ngày 20 tháng 6 2012 để thực hiện cái việc cụ thể hóa cái quy hoạch chung.
cho đến nay thì cơ bản thành phố đã làm được năm cái việc rất là quan trọng
Quy hoạch chung của các huyện và các cái đô thị sinh thái.
Thì tính đến thời điểm hiện nay và cho đến hết năm 2000.
Thì kế hoạch thành phố đã phê duyệt được 33 cái quy hoạch chung của các huyện và các đô thị sinh thái.
Phê duyệt 4 trên 5 cái quy hoạch chung các đô thị vệ tinh.
Phê duyệt 32 trên 35 các quy hoạch phân khu.
Như vậy là còn lại là.
Hai cái quy hoạch phân khu sông Hồng, sông Đuống, quy hoạch phân khu GNA và cái quy hoạch đô thị vệ tinh Hòa Lạc thì cho đến nay là tạm dừng.
Mặc dù hồ sơ thì đã hoàn thành và đang trong quá trình thẩm định, lý do là thành phố đang định hướng là mời một số cái tư vấn quốc tế vào để tham gia cùng.
Cái việc thứ hai ấy, là thành phố đã phê duyệt được hàng trăm cái quy hoạch chi tiết để phục vụ cho công tác quản lý cũng như là phát triển đô thị theo quy hoạch.
Cái việc thứ ba ấy, để phục vụ cái công tác quản lý thì thành phố cũng đã phê duyệt nhiều cái quy chế rất quan trọng để phục vụ là công cụ của công tác quản lý.
Ví dụ như là quy chế quản lý kiến trúc chung của thành phố Hà Nội, quy chế quản lý kiến trúc khu phố cũ.
Quy chế quản lý kiến trúc khu phố cổ, quy chế quản lý công trình kiến trúc cao tầng trong khu vực nội đô, quy chuẩn xây dựng riêng cho 4 quận nội thành.
Đấy là những cái công cụ rất là quan trọng để phục vụ cho công tác quản lý phát triển thủ đô.
Ngoài ra, cái việc thứ tư cũng cần phải kể đến là đối với cái khu vực mà đô thị hiện hữu có chức năng đã ổn định.
Thì thành phố có một cái định hướng chỉ đạo là phải lập.
Các cái quy hoạch thiết kế đô thị riêng. Thứ nhất là để quản lý cái không gian kiến trúc rất đặc thù trong khu vực nội đô.
Nhưng cái thứ hai là cũng để tạo điều kiện cho phát triển, phục vụ cho cái nhu cầu của nhân dân.
Đối với cái thuộc trách nhiệm thẩm quyền của Thủ tướng thì Thủ tướng cũng đã phê duyệt cho Hà Nội 5 cái quy hoạch chuyên ngành rất quan trọng.
Đó là quy hoạch cấp nước, quy hoạch thoát nước, quy hoạch hệ thống chất thải rắn.
Quy hoạch giao thông vận tải và quy hoạch hệ thống nghĩa trang.
Đấy là những cái việc mà tôi cho rằng là nó góp phần cụ thể hóa quy hoạch chung.
Tạo ra cái hành lang pháp lý để quản lý và cũng như là cơ sở để đề xuất các dự án đầu tư phát triển thành phố theo quy hoạch.
Để có thể hiện thực hóa được quy hoạch đô thị vệ tinh đối với Hà Nội, kế hoạch và nội dung cần phải triển khai như thế nào?
Động lực chính để đẩy nhanh tiến độ và sự tham gia của.
Các đô thị vệ tinh vào sự phát triển của thành phố Hà Nội?
Trước hết, chúng ta phải hiểu được là việc lập các quy hoạch chung về các đô thị vệ tinh chính là cái công tác cụ thể hóa quy hoạch chung.
Cái việc này nó được xây dựng là trên cơ sở đánh giá, phân tích các điều kiện tự nhiên, hiện trạng về hạ tầng xã hội.
Về dân số, về lao động, đất đai, môi trường.
Để định hướng phát triển những cái không gian đô thị, đề xuất được các cái chức năng cơ bản cũng như là các hạng mục ưu tiên phát triển cho các đô thị vệ tinh.
Việc quan trọng nhất trong cái quá trình này là việc xây dựng được các đô thị vệ tinh phải được phân tích, làm rõ những cái cơ sở hình thành.
Những động lực phát triển để làm sao mà các đô thị vệ tinh khi phát triển nó vừa phù hợp với điều kiện tự nhiên, vừa phù hợp với.
Tiềm năng sẵn có nhưng đồng thời nó góp phần vào cái sự phát triển chung của cái chùm đô thị mà quy hoạch chung đã phê duyệt.
Thế như thế thì chúng ta thấy là trong cái định hướng của quy hoạch chung thì đã định ra các cái đô thị vệ tinh.
Ở đây 5 đô thị vệ tinh thì nó đều phát triển trên cái cơ sở cái tiềm năng vốn có.
Tôi nói ví dụ đô thị Hòa Lạc là với định hướng phát triển là khu công nghệ cao và.
Tạo đại học thì nó được phát triển dựa trên hai cái khu vực có những dự án rất lớn mà chính phủ tập trung chỉ đạo phát triển.
Đó là khu Đại học Quốc gia với diện tích đến 1.200 ha, khu công nghệ cao Hòa Lạc với diện tích khoảng 1.500 ha.
Chúng ta mới bàn về cái vấn đề là quy hoạch.
Thế còn từ ý tưởng quy hoạch mà trở thành phát triển được thành những cái đô.

Mong muốn của người làm quy hoạch thì ở đây nó còn cần đến cái sự quan tâm của nhiều cấp, nhiều ngành.
Cái sự ủng hộ của cộng đồng dân cư cũng như là cộng đồng doanh nghiệp.
Vậy những khó khăn trong vấn đề quy hoạch của đồ án quy hoạch mô hình vệ tinh như là dân cư, hạ tầng, di dời, môi trường thì chúng ta sẽ tháo gỡ như thế nào?
Cái vấn đề mà đối với đô thị trung tâm đang phải giải quyết thì theo định hướng của.
Quy hoạch chung thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã ký cái quyết định 130 vào ngày 20.
3 tháng 1 năm 2015 quyết định về biện pháp lộ trình di rời và việc sử dụng.
Các quỹ đất sau khi di rời các cơ sở sản xuất công nghiệp, cơ sở y tế, cơ sở đào tạo và các cơ quan đơn vị ở trong khu vực nội đô ra bên ngoài.
Theo cái quyết định đó thì Thủ tướng có giao cho các đơn vị.
Thực hiện về phía Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ phải.

Với Bộ Xây dựng và các bộ ngành liên quan để di dời các cơ sở công nghiệp trong khu vực nội đô ra ngoài.
Theo đó thì Hà Nội cho đến nay thì đã thành lập cái ban chỉ đạo để thực hiện cái công tác di rời và đã lập được cái danh mục khoảng 117 cái cơ sở công nghiệp phải di rời, cũng như là đề ra một số những cơ chế chính sách để hỗ trợ cho cái công tác này.
Thế còn đối với các cái đô thị vệ tinh thì với cái vai trò của mình đã được định hướng trong quy hoạch chung thì nó phải tạo điều kiện ra các cái quỹ đất để có thể thực hiện được cái công tác di rời một cách hiệu quả và có khả thi.
Ở đây tôi ví dụ như là việc di rời các cái trường đại học thì đối với đô thị Hòa Lạc trong quy hoạch đã dự kiến khoảng 1.100 cho đến 1.200 hecta đất.
Với quy mô đào.
Tạo khoảng độ 120 cho đến 150 ngàn sinh viên dự kiến sẽ được di dời ra đây.
Đây nó là một cái công việc rất là khó khăn và phức tạp.
Để làm được cái việc đó, nó cần phải được cái sự chỉ đạo đồng bộ của chính phủ, tháo gỡ về khó khăn cơ chế, có cái sự tác động điều tiết của nhà nước bằng cơ chế, bằng chính sách và huy động được nguồn lực.
Tập trung để giải quyết vấn đề này.
Thứ hai, nó phải tạo được cái sự đồng thuận của cộng đồng dân cư. Và cái thứ ba là nó phải được cộng đồng doanh nghiệp quan tâm, đầu tư, thúc đẩy thì quá trình này nó mới trở thành hiện thực.
vâng xin cảm ơn những chia sẻ của ông
Liên hoan phim quốc tế Hà Nội lần thứ tư năm 2016 do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ubnd tp Hà Nội phối hợp tổ chức với khẩu hiệu Điện ảnh hội nhập và phát triển bền vững mới chính thức khai cuộc.
Nhưng ngay tại thời điểm này, công tác chuẩn bị đã được ban tổ chức tiến hành khẩn trương.
Bên cạnh tìm ra những tác phẩm nghệ sĩ xuất sắc để vinh danh, liên hoan còn là dịp để quảng bá những nét độc đáo của thủ đô Hà Nội, thủ đô ngàn năm văn hiến nói riêng, hình ảnh truyền thống văn hóa của đất nước nói chung.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
Được tổ chức lần đầu tiên nhân dịp đại lễ 1.000 năm Thăng Long Hà Nội.
Đến nay, Liên hoan phim quốc tế Hà Nội sắp bước vào mùa thứ tư với mục tiêu tôn vinh những tác phẩm điện ảnh xuất sắc, có giá trị nghệ thuật cao, giàu tính nhân văn, sáng tạo, khuyến khích các tài năng mới của điện ảnh, đồng thời phát huy tinh thần hợp tác của các nhà làm phim vì sự phát triển chung của nền công nghiệp điện ảnh.
Sau 3 kỳ tổ chức, Liên hoan phim quốc tế Hà Nội đã để lại nhiều ấn tượng đối với các nước có phim tham dự và cả công chúng thủ đô.

Đây còn là dịp để các nghệ sĩ quốc tế khám phá Hà Nội, thành phố vì hòa bình, thủ đô ngàn năm văn hiến của Việt Nam.
Đồng thời cũng là cơ hội để chúng ta quảng bá hình ảnh, những nét độc đáo của thủ đô với bạn bè quốc tế.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.